Theo dõi bản tin nhanh cùng điểm qua một số những tin tức đáng chú ý. Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình vây bắt đối tượng vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp, một thiếu tá công tác tại đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã trúng đạn hy sinh, hai cán bộ biên phòng khác bị thương. Vào chiều ngày 3 tháng 6, đồn biên phòng Bát Mọt, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Biên phòng Thanh Hóa tổ chức tuần tra kiểm soát. Đến khu vực biên giới tại km 131 thuộc địa bàn bản Đục, xã Bát Mọt thì phát hiện một đối tượng mang theo một túi vải có nhiều biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác yêu cầu kiểm tra thì bất ngờ một đối tượng khác ẩn nấp gần đó đã dùng súng bắn vào đội hình tuần tra. Loạt đạn đã khiến ba